Có thói quen ăn gỏi cá tiết canh và nem sống, người đàn ông 50 tuổi ở Thái Nguyên đi đại tiện ra nhiều đốt sán.
Thậm chí sán còn tự chui ra qua đường hậu môn.
Lo sợ ảnh hưởng đến sức khỏe, ông TVN đã đến khám tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Tại đây ông được chẩn đoán nhiễm ký sinh trùng, sán dây.
Sau đó bệnh nhân đã được nhập khoa virus ký sinh trùng để điều trị.
Ông TVN chia sẻ, tôi có sở thích ăn đồ tái sống với tiết canh, tần suất dày đặc.
Vì thế, 10 năm trước tôi đã phải điều trị bệnh giun sán.
Đợt này đi đại tiện tôi thấy có sán ra theo nên tôi đi kiểm tra xem có vấn đề gì không.
Về đây tôi được làm các xét nghiệm thì biết mình mắc sán dây.
Sau khi điều trị, tôi sổ con sán khoảng 10 mét.
Theo các bác sĩ khoa virus ký sinh trùng, trường hợp này cần nhập viện bởi thứ nhất.
Tẩy sán ở nhà không sạch sẽ, không đảm bảo, rất dễ lây cho người khác.
Thứ hai là không được theo dõi bệnh nhân uống thuốc và con sán ra như thế nào.
Để tẩy sạch được sán thì phải ra được đốt và đầu sán.
Nếu còn đốt và còn đầu sán thì nó còn phát triển tiếp, như bệnh nhân này đã từng tẩy sán nhưng chưa hết.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thanh Bình, Phó trưởng khoa virus ký sinh trùng Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cho biết.
Bệnh sán dây là do các loài sán dây trưởng thành gồm Taenia saginata, Taenia solium và Taenia asiatica ký sinh trong ruột gây nên.
Bệnh sán dây có thể ký sinh ở người dưới hình thức sán trưởng thành và ấu trùng.
Bệnh sán dây hay còn gọi là sán giải gây ra tình trạng nhiễm ký sinh trùng ở ruột.
Nguyên nhân do trứng sán dây, sán dây lợn, sán dây bò, sán dây cá, xâm nhập từ động vật vào người qua đường miệng.
Đặc biệt là thói quen ăn thịt sống, thịt tái hoặc chưa nấu chín.
Thông thường cơ thể bị nhiễm sán sẽ gặp các triệu chứng nhẹ và không đặc hiệu như mệt mỏi, đau bụng, tiêu chảy.
Các triệu chứng cũng có thể khác nhau tùy thuộc vào từng loại sán dây mắc phải.
Sán dây không thể sống tự do một mình ở môi trường bên ngoài mà tồn tại trong ruột của động vật và con người.
Ở người, sán dây ký sinh dưới hình thức sán trưởng thành và ấu trùng.
Tùy theo loại vật chủ trung gian như bò, heo, cá mà loại sán dây ký sinh vào gây bệnh cho con người.
Sẽ có những tên gọi khác nhau là sán dây lợn, sán dây bò hay sán dây cá.
Sán dây bò, sán trưởng thành chiều dài từ 4 đến 10 m, đầu sán hình trái lê đường kính từ 1 đến 2 mm.
Có 4 đĩa hút, không có chủy và móc, đốt già có chiều dài gấp 2,5 đến 3 lần chiều ngang.
Đốt sán tự động bò ra ngoài và có thể tìm thấy ở mền chiếu, áo quần.
Trứng, kích thước 30 40 cm, giống trứng sán dây heo.
Nang ấu trùng nhỏ hơn nang ấu trùng sán dây heo, kích thước 6 8 mm x 3 5 mm.
Có màu đỏ vì chứa chất myoglobin có đầu ấu trùng bên trong.
Sán dây cá. Sán trưởng thành là sán lớn nhất ký sinh ở người, màu trắng ngà hay xám vàng.
Dài từ 10 đến 12 mét, có khi là 20 mét, gồm 3.000 đến 4.000.
Đốt, đầu sán nhỏ hình thuẫn, kích thước 2,3 mm x 0,7 mm, không có đĩa hút mà có hai rãnh hút.
Đốt trưởng thành có hình thang, chiều dài ngắn hơn chiều ngang, kích thước từ 10 đến 12 mm x 3 đến 4 mm.
Trứng màu nâu vỏ mỏng có nắp giống trứng sán lá, nhưng kích thước nhỏ hơn.
Kích thước 70 x 45 micromet, 1 mm bằng 1.000 micromet, chưa phôi lúc mới sinh.
Ký sinh trùng học cũng chia sán dây thành hai lớp.
Sán dây ký sinh người ở giai đoạn trưởng thành, ký sinh ở ruột.
Người là ký chủ vĩnh viễn, gồm sán dây lợn, sán dây trung bình và sán dây nhỏ.
Sán dây ký sinh người ở giai đoạn ấu trùng, người là ký chủ trung gian do sán ký sinh nhầm.
Thay vì phải ký sinh ở động vật.
Ấu trùng di chuyển Larva migrans.
Khi chúng ta ăn thịt heo, thịt bò có ấu trùng sán, nang sán chưa được nấu chín.
Nang sán đi vào cơ thể người sẽ phát triển thành sán dây lợn, sán dây bò trưởng thành.
và ký sinh ở ruột non của con người.
Trường hợp ăn phải trứng sán dây lợn thường có trong rau, trái cây tươi, nước uống do chưa được rửa sạch.
Trứng sẽ phát triển thành ấu trùng sán dây lợn trong cơ thể, gây bệnh ấu trùng sán dây lợn.
Hay còn gọi là bệnh người gạo.
Tình huống này hiếm xảy ra ở ấu trùng sán dây bò.
Biểu hiện nhiễm bệnh sán dây trưởng thành thường nhẹ, không triệu chứng đặc hiệu.
Tình cơ xét nghiệm phân thấy đốt sán, một số trường hợp có thể có các triệu chứng như buồn nôn.
Nhức đầu, tiêu chảy từng đợt, sụt cân.
Đôi khi đau bụng lan xuống ruột thừa do sán di chuyển từ ruột non qua ruột già.
Có thể cọ sát vào van hồi kết.
Ở người suy nhược thần kinh, trẻ em có thể xuất hiện các triệu chứng co giật.
Thay đổi tính tình, rối loạn tim mạch.
Đôi khi bệnh nhân có hội chứng thiếu máu, nguyên nhân do thiếu hụt B12.
Bệnh ấu trùng.
Khi di chuyển khắp nơi trong cơ thể, ấu trùng sán dây có thể gây ra bệnh cảnh nghiêm trọng.
Khi chúng phát triển ở các vùng ngoài da, gan, phổi, mắt, cơ và mô dưới da.
Đặc biệt nguy hiểm khi ở trong não, biến chứng nặng có thể tử vong.
Ở người, ấu trùng Taenia solium gây ra tổn thương ở nhiều cơ quan phủ tạng.
Ấu trùng Echinococcus granulosus và E. multilocularis gây ra bệnh hydatid phế nang.
Ấu trùng của Spirometra spp, Spirometra erinacei cũng có thể gây nhiễm cho người.
bất cứ ai cũng có thể gây nhiễm cho người
Cũng có thể bị nhiễm bệnh sau khi ăn phải trứng hoặc ấu trùng sán dây.
Theo đó, các nguyên nhân lây nhiễm phổ biến bao gồm.
Ăn phải trứng sán.
Trứng sán xâm nhập vào con người thông qua ba con đường chính là thức ăn, nước, đất bị ô nhiễm.
Nếu trong vật chủ heo bò có sán dây, các đốt hoặc trứng của sán có thể có trong phân vật chủ và rơi xuống đất.
Mỗi đốt có thể chứa hàng nghìn trứng.
Một người có thể bị nhiễm bệnh sán dây do uống phải nguồn nước bị ô nhiễm.
Tay bẩn khi tiếp xúc với động vật và đất bị ô nhiễm.
Tiêu thụ thực phẩm ô nhiễm, nhất là rau củ quả được chăm bón từ phân tươi, chưa qua các bước xử lý.
Trứng nở thành ấu trùng đi vào ruột, sau đó di chuyển và lây nhiễm sang các bộ phận khác của cơ thể.
Loại nhiễm trùng này phổ biến nhất với sán dây từ lợn.
Ăn thịt hoặc cá bị nhiễm bệnh.
Nếu thịt hoặc cá mang nang ấu trùng và không được nấu chín hoặc còn sống.
Thì những nang này có thể đi đến ruột và phát triển thành sán dây trưởng thành.
Một con sán dây trưởng thành có thể có các đặc điểm sau.
Sống lâu đến 20 năm, dài tới 15 mét, tự gắn vào thành ruột.
Đi qua hệ thống tiêu hóa của con người và đào thải qua phân.
Nhiễm sán dây cá phổ biến hơn ở các quốc gia thường tiêu thụ cá sống.
Chẳng hạn như Đông Âu, các nước vùng Scandinavia, Đan Mạch, Phần Lan, Na Uy, Thụy Điển và Nhật Bản.
Những loại cá nước ngọt chưa nấu chín hoặc sống như cá hồi là những nguồn lây phổ biến nhất.
Lây truyền từ người sang người.
Sán dây lùn có thể lây truyền từ người sang người.
Đây cũng là loại sán dây duy nhất có thể trải qua toàn bộ vòng đời của mình trong một vật chủ duy nhất.
Nhiễm sán dây lùn là bệnh nhiễm sán dây phổ biến nhất trên toàn cầu.
Lây truyền từ côn trùng sang người.
Bọ chét và một số loại bọ khác có thể nhiễm trứng sán khi ăn phân của chuột hoặc chuột bị nhiễm bệnh.
Những côn trùng này có thể lây nhiễm sang người với vai trò là vật chủ trung gian.
Và sán dây chuyển từ trứng sang giai đoạn trưởng thành.
Loại nhiễm trùng này xảy ra với sán dây lùn và phổ biến hơn nhiều ở những nơi thực hành vệ sinh kém.
Tái nhiễm sán.
Trong quá trình điều trị, con người có thể tự tái nhiễm nếu không tuân thủ các biện pháp vệ sinh tốt.
Trứng có trong phân người, việc không rửa tay sau khi vệ sinh sẽ làm tăng nguy cơ tái nhiễm.
Bệnh sán dây gây bệnh ở người thường do sán dây lợn và sán dây bò gây nên.
Bệnh sán dây liên quan đến thói quen ăn thịt lợn, bò tái, sống hoặc chưa được nấu chín.
Bệnh sán dây có thể gây ra các triệu chứng không đặc hiệu như đau bụng, buồn nôn, tiêu chảy hoặc táo bón khi sán dây phát triển trong ruột.
Bệnh ấu trùng sán dây lợn xảy ra khi ăn phải trứng sán dây lợn.
Trứng sán dây lợn được đào thải qua phân của người bị nhiễm bệnh có thể gây ô nhiễm nguồn nước, đất.
Từ đó có thể ô nhiễm thực phẩm như rau sống, rau thủy sinh phơi nhiễm với trứng sán.
Ấu trùng sán dây lợn có thể phát triển ở cơ, da, mắt và hệ thần kinh trung ương.
Trường hợp nặng có thể gây đau đầu dữ dội, nôn, co giật hoặc động kinh.
Nguy cơ xảy ra biến chứng phụ thuộc vào một số yếu tố, trong đó bao gồm loại sán dây và người bệnh có được điều trị hay không.
Bệnh sán dây nếu người ăn phải trứng sán dây lợn sẽ có nguy cơ bị nhiễm ấu trùng.
Ấu trùng có thể thoát ra khỏi ruột và lây nhiễm sang các mô và cơ quan khác trong cơ thể.
Có thể gây tổn thương các cơ quan, trường hợp nghiêm trọng có thể tử vong.
Bệnh sán dây thần kinh, đây là một biến chứng nguy hiểm của bệnh nhiễm sán dây lợn, não và hệ thần kinh bị ảnh hưởng.
Người mắc bệnh có thể gặp các triệu chứng như nhức đầu, các vấn đề về thị lực, co giật, viêm màng não và lú lẫn.
Trong những trường hợp rất nghiêm trọng, nhiễm trùng có thể gây tử vong.
Bệnh nang sán chó. Sán dây Echinococcus có thể gây ra một bệnh nhiễm trùng gọi là Echinococcosis.
Ấu trùng rời khỏi ruột và lây nhiễm sang các cơ quan, phổ biến nhất là gan.
Nhiễm trùng có thể dẫn đến u nang lớn, gây áp lực lên các mạch máu lân cận và ảnh hưởng đến tuần hoàn.
Trường hợp tổn thương nặng cần thực hiện phẫu thuật hoặc ghép gan.
Khi nghi ngờ nhiễm sán dây hoặc có các triệu chứng nhiễm sán, bạn nên đến các cơ sở y tế uy tín để được các bác sĩ thăm khám.
Số ít người có thể thấy được đốt sán dây trưởng thành trong phân của họ.
Tuy nhiên, kiểm tra mẫu phân vẫn là việc làm cần thiết.
Trong lúc khám, bác sĩ cũng có thể kiểm tra khu vực xung quanh của hậu môn người bệnh để tìm dấu hiệu của trứng hoặc ấu trùng.
Các phương pháp hỗ trợ chẩn đoán sau có thể được sử dụng tùy thuộc vào loại nhiễm ấu trùng sán dây.
Xét nghiệm máu.
Những xét nghiệm này nhằm tìm kiếm các kháng thể do nhiễm trùng, có thể thấy bạch cầu toan tính trong máu tăng nhẹ 11% đến 12% trong trường hợp hội chứng ấu trùng di chuyển.
Chẩn đoán hình ảnh.
Kỹ thuật thực hiện có thể bao gồm chụp X quang ngực, siêu âm, chụp CT hoặc chụp MRI.
Kiểm tra nội tạng xem các cơ quan có hoạt động bình thường hay không.
Xét nghiệm phân nhằm phát hiện loại ký sinh trùng, giun sán.
Phương pháp Graham.
Phương pháp băng dính trong.
Dùng một miếng băng keo trong dán lên bìa hậu môn, sau đó gỡ ra dán lên lam quan sát dưới kính hiển vi để tìm trứng.
Để phòng bệnh sán dây, các bác sĩ khuyến cáo người dân nên ăn chín uống sôi, không ăn uống thực phẩm sống tái.
Đồng thời giữ gìn vệ sinh môi trường xung quanh, thực hành vệ sinh tay đúng cách, rửa tay bằng xà phòng trước khi ăn và sau khi đi vệ sinh.